Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã tiến hành kỳ họp thứ 10, kỳ họp bất thường để xem xét quyết định một số nội dung thuộc thẩm quyền.
Đến dự tại kỳ họp có đồng chí Nguyễn Đức Trung, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Theo đó, tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội xem xét quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, điều chỉnh chủ trương đầu tư.
Một số dự án sử dụng vốn đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn 2016-2020, phê duyệt điều hòa, điều chỉnh và bổ sung danh mục kế hoạch đầu tư vốn ngân sách thành phố năm 2019 đợt 3.
Xem xét về công tác nhân sự thuộc thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Sau khi xem xét, lấy ý kiến đại biểu, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội cũng đã thông qua hai nghị quyết với tỷ lệ thống nhất cao.
Đó là nghị quyết về điều chỉnh, bổ sung kế hoạch đầu tư vốn ngân sách thành phố năm 2019 đợt 3.
Và chủ trương đầu tư 22 dự án thuộc kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn 2016-2020 của thành phố.
Trong đó phê duyệt chủ trương đầu tư 20 dự án, miễn nhiệm và bầu bổ sung 4 chức danh Ủy viên Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15 do các đồng chí nghỉ hưu theo chế độ và chuyển công tác.